Nhưng mà hôm nay em diễn con cá chù kiến, một con vật rất là xấu xí lạ, nhưng mà lại thấy đầy thẩm mỹ.
Đó là nhận xét của đạo diễn Đức Thịnh trong một chương trình game show mà diễn viên Lê Khâm vừa tham gia.
Xấu, lùn, kém thẩm mỹ hay nam diễn viên xấu nhất Việt Nam là những từ mà anh chàng diễn viên này nghe thường ngày.
Nhưng anh không lấy làm buồn mà từ lâu nó đã là thương hiệu của anh.
Mình thấy mình lại vui, vui vì mình chọn đúng cái nghề mình yêu thích và mình sử dụng được cái mà người ta không có.
Là mình lùn xấu lạ độc này kia nọ, nó lại thích hợp với lại cái nghề.
Từ nhỏ, Lê Khâm đã ước mơ làm thông dịch viên, nhưng anh kịp nhận ra ngoại hình lại là trở ngại lớn với mình.
Rồi với khiếu hài hước bộc trực chân thật sẵn có, anh được nhiều người khuyên nên diễn hài.
Thích được diễn và tìm cho được cái chỗ để diễn.
Mới đi vô mấy cái chỗ sân khấu quần chúng đó, tham gia.
Đó cũng là cái ưu thế của anh.
Tại vì khi mà anh bước ra á, thì đẹp thì không đẹp nhưng mà nó có một cái duyên gì đó hút khán giả.
Điểm yếu cũng chính là thế mạnh.
Nhắc đến Lê Khâm, khán giả ít nhiều cũng mường tượng được dáng dấp, kiểu diễn, vai diễn của anh.
Độc lạ đơn thuần không làm nên sự khác biệt.
Nhưng biết tận dụng nó vào trong môi trường thích hợp sẽ là điểm nổi trội.
Nam diễn viên xấu nhất Việt Nam đã chứng minh điều đó là có thể.